Theo Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu, bị can Hoàng Thị Thúy Lan, cựu bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc, Lê Duy Thành.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Cơ quan điều tra xác định hai bị can nhận tiền tương đối lớn, hàng tỷ đồng, cả hai đã nộp lại số tiền này.
Không chỉ Hoàng Thị Thúy Loan, Lê Duy Thành mà Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo, còn bắn viên đạn bọc đường vào nhiều nhân vật khác.
Trong đó có cựu lãnh đạo của tỉnh Quảng Ngãi.
Với một doanh nghiệp cấp huyện về xây lắp hoạt động từ năm 2004 đến năm hai nghìn mười.
Tập đoàn Phúc Sơn đã phát triển mạnh mẽ, nhận nhiều công trình từ Bắc vào Nam.
Đến nay, tập đoàn Phúc Sơn có 21 dự án với tổng mức đầu tư trên 40.000 tỷ đồng.
Một doanh nghiệp làm ăn tốt, phát triển lớn mạnh, chăm lo người lao động.
Đóng thuế cho nhà nước, làm ra của cải vật chất cho xã hội là quá tốt.
Nhưng tập đoàn Phúc Sơn không phải như vậy, mà trốn thuế gây thiệt hại cho nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Hiện còn nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Tại sao tập đoàn Phúc Sơn có thể hoành hành được đến như vậy?
Theo Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Hậu dựa vào mối quan hệ thân quen của người có chức vụ quyền hạn.
Những người có liên quan đến Hậu Pháo lần lượt bị khởi tố tạm giam, đã nộp lại tiền nhận từ Hậu.
Không chỉ hai cựu lãnh đạo của tỉnh Vĩnh Phúc mà còn nhiều nhân vật khác.
Một người nhận tới 64 tỷ đồng, đó là Đặng Trung Hoành, tránh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Bất cứ ai đã nhận tiền của Hậu Pháo, không trước thì sau cũng phải nộp lại đầy đủ.
Kể cả những người chưa bị lộ cũng nên tự thú.
Và nộp lại tiền nhận hối lộ, vì chắc chắn không tránh được lưới pháp luật.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, vụ án này đã bóc ra một dạng tội phạm mới.
Thông qua điều tra, lời khai của các bị can, chúng tôi thấy Hậu đã có những hành vi chi phối, lũng đoạn.
Gây áp lực sức ép tới một số bị can là nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc.
Bằng cách đưa Hậu dựa vào mối quan hệ thân quen, là người có chức vụ quyền hạn.
Đây là hành vi rất nguy hiểm, gây thiệt hại tài sản.
Cho nhà nước, nhân dân, làm xấu hình ảnh của Đảng, nhà nước.
Liên quan vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Bộ Công an đã khởi tố 15 bị can về nhiều tội danh.
Trong đó Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bị khởi tố về việc vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có Nguyễn Thị Hằng, phó tổng giám đốc.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng, Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group và Nguyễn Hồng Sơn.
Ngày 8 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ông Lê Duy Thành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra, ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Bị khởi tố về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trước đó, tại buổi họp báo chính phủ chiều ngày 2 tháng 3, Trung tướng Tô Ân Sô thông tin.
Công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ năm 2004 với quy mô ở tầm cấp huyện trong lĩnh vực xây lắp.
Từ năm 2015, công ty này vươn mình rất mạnh mẽ, nhận nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Công ty này có 21 dự án với tổng mức đầu tư trên 40.000 tỷ đồng, Trung tướng Tô Ân Sô cho hay.
Ông Sô cho biết.
Cơ quan điều tra bước đầu mới xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc đã phát hiện công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách.
Không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Công ty này cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Ngoài ra, theo ông Sô, doanh nghiệp này còn có nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán.
Chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường nhưng đã bán, thu tiền, không giao đất cho nhà đầu tư.
Việc này gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Qua vụ việc này, người phát ngôn Bộ Công an nhận định có trách nhiệm của nhà quản lý là không kiểm soát hoạt động kê khai tài sản chính của công ty Phúc Sơn.
Công ty này đang thiếu sự kiểm tra, giám sát của cơ quan chuyên môn.
Công ty không thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế nhưng vẫn được hoạt động, theo lời của ông Sô.
Ông còn cho rằng cơ quan quản lý không nắm được năng lực thực tế của doanh nghiệp.
Năng lực, mức độ của công ty rất vừa phải nhưng trúng thầu hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi nhiều công ty hùng mạnh cũng không nhận được những dự án lớn như thế, ông Sô nói.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin thêm, theo cơ quan điều tra, Phó Tổng Giám đốc của công ty Phúc Sơn mới học hết lớp 4.
Nghèo vượt khó làm giàu thì hoan nghênh, nhưng không được làm ảnh hưởng đến quyền lợi ích hợp pháp của người dân, nhà nước.
Ông Sô nêu quan điểm.
Nguyễn Văn Hậu tức Hậu Pháo, sinh năm 1981, trú ở phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Quê gốc của Hậu Pháo.
Ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu không được sinh ra trong một gia đình giàu có như bao doanh nhân khác mà phải tự lực cánh sinh.
Bằng nghị lực thoát nghèo vươn lên, Nguyễn Văn Hậu đã xây dựng được một ngôi biệt thự rất lớn ngay cạnh quốc lộ 2C.
Từ khi Nguyễn Văn Hậu bị bắt, ngôi nhà luôn đóng cửa, camera được lắp xung quanh khu biệt thự này.
Năm 2004, Hậu thành lập công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn tại xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiền thân là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Phúc Sơn, hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản, xây dựng.
Dần dần cái tên Hậu Pháo hay Hậu Nổ được giới bất động sản gắn liền với vị doanh nhân trẻ quê Vĩnh Phúc này.
Dù chỉ là một công ty bất động sản sinh sau đẻ muộn trong thị trường.
Nhưng tập đoàn Phúc Sơn vẫn nổi tiếng khi sở hữu hàng loạt bất động sản đình đám tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Các dự án đáng chú ý như khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn.
Huyện Vĩnh Tường với quy mô 130 ha, khu nhà ở 15 tầng cho người có thu nhập thấp tại thành phố Vĩnh Yên.
Trong quá trình hoạt động, công ty Phúc Sơn có nhiều vi phạm quy định pháp luật.
Xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc, cơ quan điều tra xác định công ty Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách.
Không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Công ty này cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Với nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán.
Chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường, công ty Phúc Sơn đã bán, thu tiền.
Nhưng không giao đất cho nhà đầu tư, gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Một trong những bất động sản nghìn tỷ nữa của ông Nguyễn Văn Hậu.
Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn, đó là dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Đây là dự án do công ty cổ phần đầu tư xây dựng sông Hồng Thăng Long.
Chuyển nhượng cho tập đoàn Phúc Sơn năm hai nghìn mười.
Dự án khu chợ đầu mối nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận.
Và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường với tổng nguồn vốn hơn 2.000 tỷ đồng.
Có tổng diện tích lên đến hơn 186 hectare.
Phần đô thị đang trong quá trình xây dựng có diện tích 93 ha.
Cụm công nghiệp Thổ Tang, diện tích 36 hectare, vốn đầu tư 427 tỷ đồng.
Khu đô thị hai bên đường Phù Đồng, Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với quy mô 149 hectare.
Dự án khu đô thị Bầu Giang, Quảng Ngãi có diện tích 51,65 ha.
Vốn đầu tư khoảng 600 tỷ đồng.
Trong năm 2022, Phúc Sơn còn đề xuất với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Về dự án khu đô thị Hưng Hòa 1 và khu đô thị Hưng Hòa 2 tại xã Hưng Hòa, thành phố Vinh.
Với quy mô hơn 200 hectare.
Mặc dù liên tiếp sở hữu và triển khai nhiều dự án hàng nghìn tỷ đồng.
Nhưng kết quả kinh doanh của tập đoàn Phúc Sơn lại đi xuống qua các năm.
Năm 2016, doanh thu ghi nhận 514,6 tỷ đồng.
Và lãi dòng 3,7 tỷ đồng.
Sang năm 2017, doanh thu sụt giảm còn 468,3 tỷ đồng.
Nhưng lợi nhuận lại tăng vọt gấp 10 lần lên 37,58 tỷ đồng.
Năm 2019, doanh thu chỉ bằng 65% so với năm 2018 khi đạt 84,7 tỷ đồng.
Và lãi dòng lao dốc khi chỉ còn 80 triệu đồng so với 214 triệu đồng của năm trước.
Đặc biệt, kết quả kinh doanh năm hai nghìn mười chín.
Của Phúc Sơn vô cùng tệ khi doanh thu tiếp tục giảm còn 61 tỷ đồng.
Lợi nhuận lần đầu ghi nhận lỗ 17 tỷ đồng.
Tuy là doanh nghiệp có danh tiếng nhưng Phúc Sơn của Hậu Pháo.
Cũng dính vào những lùm xùm, để lại nhiều điều tiếng tiêu cực.
Theo hồ sơ tài liệu của các cơ quan chức năng.
Hiện nay, công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn đang đầu tư dang dở ba dự án BT.
Dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng, chuyển giao, giao thông trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Gồm dự án các tuyến đường, nút giao thông kết nối khu sân bay Nha Trang.
Dự án nút giao thông Ngọc Hội, dự án đường vành đai 2.
Ngày 5 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang có báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về vướng mắc công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng đối với ba dự án BT giao thông này.
Theo báo cáo, dự án các tuyến đường, nút giao thông kết nối khu sân bay Nha Trang.
Có tổng diện tích phải thu hồi đất là 7,46 hectare, tức là 209 thửa.
Trong đó hộ gia đình, cá nhân là 191 thửa, tổ chức kinh tế là 4 thửa.
Các đơn vị quân đội 14 thửa, đến nay mới bàn giao mặt bằng 175 thửa.
Về xây dựng khu tái định cư, khi triển khai dự án các nút giao thông.
Công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn đã xây dựng khu tái định cư với 208 lô.
Ở phân khu 2 và phân khu 3.
Sân bay Nha Trang. Diện tích các lô từ gần 50 m hai đến 121 m hai.
Đến nay đã có 85 hộ gia đình nhận đất tái định cư, 110 lô.
Còn 7 hộ gia đình, 8 lô đang có đơn khiếu nại do giá bồi thường thấp.
Và vị trí đất tái định cư chưa tương xứng với đất hòa giải.
Đối với dự án nút giao thông Ngọc Hội, tổng diện tích cần thu hồi là 6,5 hectare.
Với 243 thửa đất bị ảnh hưởng.
Đến nay, cơ quan nhà nước đã phê duyệt phương án bồi thường đối với 126 thửa.
Trong đó có 110 thửa đã nhận tiền bồi thường khoảng 108 tỷ đồng.
Còn 16 thửa chưa nhận tiền và chưa bàn giao mặt bằng.
Đối với 117 thửa còn lại, mới có 12 thửa được hội đồng bồi thường thông qua.
Còn 105 thửa chưa họp do vướng mắc nguồn gốc đất.
Dự án này được công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn cơ bản hoàn thiện các nhánh N1, N2, N3.
Còn nhánh N4 kết nối vào đường vành đai 2 phía Bắc vẫn chưa thi công.
Đối với dự án đường vành đai 2.
Hiện cơ quan chức năng mới phê duyệt phương án bồi thường 20 thửa trên tổng số 711 thửa.
Công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn cũng mới hoàn thành phía Nam.
Của dự án đoạn từ nút giao thông Ngọc Hội đến cầu Bình Tân.
Còn nhánh phía bắc đoạn từ nút giao thông Ngọc Hội đến đường Nguyễn Xiển vẫn còn vướng mắc mặt bằng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cho rằng.
Hiện nay hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư của ba dự án BT giao thông này.
Đang rất khẩn trương đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, về kinh phí thực hiện dự án.
Hiện nay, do ảnh hưởng của công tác điều tra vụ án.
Công ty cổ phần Phúc Sơn chưa đáp ứng được nguồn kinh phí để tiếp tục chi trả bồi thường.
Hỗ trợ cho các trường hợp đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang phê duyệt.
Do đó, hội đồng chưa có cơ sở để thực hiện các bước tiếp theo theo trình tự quy định.
Gần đây, nhiều vụ án được khởi tố, các bị can ngay lập tức nộp lại tiền.
Đây cũng là điều mà người dân mong muốn, trước hết phải thu lại được số tài sản.
Mà các bị can có được do tham nhũng, nhận hối lộ.
Phải tịch thu các loại tài sản do phạm tội mà có.
Để bù đắp phần nào thiệt hại của nhà nước, của nhân dân.
Không chỉ với số tiền tự khai và nộp ban đầu.
Trong quá trình điều tra xét xử, cần phải làm rõ thêm các loại tài sản khác.
Nếu có chứng cứ về tham nhũng.
Nhận hối lộ phải làm rõ và xử lý theo pháp luật.
Triệt phá tội phạm tham nhũng phải tận gốc.
Gốc ở đây chính là tịch thu hết tài sản tham nhũng.
Nếu chỉ xử phạt tù mà không thu hồi được tài sản.
Thì công cuộc phòng chống tham nhũng chưa thực sự thành công.